Như truyền hình Nhân dân đã đưa tin về vụ phá rừng phòng hộ tại Quảng Nam, mới đây.
Công an huyện Tiên Phước, tỉnh Quảng Nam đã ra quyết định khởi tố bị can và bắt tạm giam 3 tháng.
Đối với ông Phùng Văn Bảy, sinh năm 1978, trú thôn 9, xã Tiên Lãnh, huyện Tiên Phước về tội hủy hoại rừng.
Theo cơ quan điều tra, riêng trong năm 2017, các cơ quan chức năng ở địa phương đã phát hiện 10 vụ.
Vi phạm lâm sản, làm thiệt hại 24.790 hectare rừng chức năng phòng hộ.
Trong 10 vụ phá rừng xảy ra năm 2017 thì vụ phá rừng lớn nhất xảy ra tại khu vực Dội Lớn.
Khoảnh 5 và 6 tiểu khu 556 thuộc xã Tiên Lãnh. Người thuê nhân công tổ chức vụ phá rừng tại đây.
Được xác định là ông Phùng Văn Bảy. Bước đầu ông Bảy khai nhận từ tháng 5 năm hai nghìn.
Ông đã thuê người vào khu vực trên dùng cưa lốc, dựa để chặt hạ rừng với diện tích khoảng.
Hơn 3.000 m hai với chữ lượng thiệt hại gỗ khoảng 16 mét khối.